Sau nhiều lần lấy ý kiến rộng rãi, vào chiều ngày 27 tháng 12, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo chính thức công bố chương trình giáo dục phổ thông mới.
Điểm mới nhất của chương trình thể hiện rõ nhất ở việc nếu chương trình hiện hành và các chương trình giáo dục phổ thông trước đây trả lời cho câu hỏi.
Học xong chương trình, học sinh biết được những gì?
Còn chương trình giáo dục phổ thông mới thì lại tập trung trả lời cho câu hỏi.
Học xong chương trình, học sinh làm được những gì?
Tuy nhiên thì chung quanh chương trình giáo dục phổ thông mới được công bố thì nhiều phóng viên cũng còn rất nhiều băn khoăn.
Theo Tổng chủ biên, giáo sư Nguyễn Minh Thuyết, chương trình giáo dục phổ thông mới vừa kế thừa, vừa phát triển những ưu điểm của chương trình giáo dục phổ thông hiện hành, vừa khắc phục những hạn chế bất cập của chương trình này.
Chương trình giáo dục phổ thông mới phân biệt rõ hai giai đoạn, giai đoạn giáo dục cơ bản từ lớp 1 đến lớp 9 và giai đoạn giáo dục định hướng nghề nghiệp từ lớp 10 đến lớp 12.
Chương trình giáo dục phổ thông mới chú ý hơn đến tính kết nối giữa chương trình của các lớp học, cấp học trong từng môn học và giữa chương trình của các môn học trong từng lớp học, cấp học.
Tuy nhiên, có mặt tại buổi họp báo, nhiều phóng viên tỏ ra lo ngại về tính khả thi của chương trình và trách nhiệm sẽ thuộc về ai khi chương trình có vấn đề.
Một vấn đề cũng được nhiều phóng viên quan tâm đặt câu hỏi tại buổi họp báo, đó là quy trình tập huấn giáo viên.
Nhiều phóng viên tỏ ra lo ngại.
Nếu như trước kia, việc tập huấn giáo viên vẫn chưa đạt.
Được kết quả như mong muốn thì nay Bộ sẽ triển khai như thế nào để bảo đảm chất lượng và khả thi?
Lộ trình áp dụng chương trình mới sẽ tiến hành như sau.
Năm học 2020 2021 đối với lớp 1.
Năm học 2021 2022 đối với lớp 2 và lớp 6.
Năm học 2022 2023 đối với lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Năm học 2023 2024, đối với lớp 4, lớp 8 và lớp 11.

24 2025 đối với lớp 5, lớp 9 và lớp 12.
Thông tin chi tiết về chương trình các môn học cũng đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố cụ thể trên cổng thông tin điện tử của Bộ.